Chiều ngày 6 tháng 3, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh thông tin cụ thể về tình trạng phụ huynh bị lừa gạt.
Chuyển tiền qua điện thoại với lý do là con đang cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy cần tiền mổ gấp.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, trong ngày 6 tháng 3, phòng bảo vệ Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận thêm 5 phụ huynh có con.
Ở độ tuổi từ 2009 đến 2012, học cấp 2 ở nhiều trường trên địa bàn tp hcm.
Trong năm phụ huynh, hai người chuyển tiền vào tài khoản của giáo viên với tổng số tiền ghi nhận là 250 triệu đồng.
Kịch bản chung của những kẻ lừa đảo là gọi điện thoại cho phụ huynh, báo tin con phải cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Cần tiền ứng trước để mổ. Một số phụ huynh điện thoại cho nhà trường hoặc giáo viên nhưng không liên hệ được.
Nên nhanh chóng chuyển tiền vì lo lắng. Cho đến hiện tại đã có 7 nạn nhân bị lừa đảo với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm khuyến cáo nếu gặp trường hợp tương tự, phụ huynh có thể liên hệ đến tổng đài qua số điện thoại.
hai mươi tám ba nghìn tám trăm năm mươi năm bốn nghìn một trăm ba mươi bảy nhân phím sau đó báo tổng đài viên kết nối với khoa phòng điều trị có liên quan
Để xác nhận thông tin người nhà nằm viện, các khoản viện phí, số tài khoản thanh toán của bệnh viện trước khi chuyển khoản.